Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông, trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân.
Từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2, trên địa bàn hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông khiến 40 người thương vong.
Cụ thể, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 9 vụ tai nạn giao thông, làm 11 người chết, 8 người bị thương.
So với 9 ngày nghỉ Tết Ất Mùi 2015 giảm một vụ.
Trên địa bàn tp Hcm xảy ra 13 vụ tai nạn giao thông, làm chết 12 người, bị thương 2 người.
So với cùng kỳ giảm một vụ, không tăng giảm số người chết, giảm 3 người bị thương.
Cũng trong 9 ngày nghỉ Tết, tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến nút trọng điểm.
Ra vào các thành phố, các điểm bắn pháo hoa đêm giao thừa và khu vực các đình chùa, điểm tâm linh.
Được duy trì ổn, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi, thông suốt an toàn, không xảy ra ủn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Vi phạm về tốc độ, xử lý phương tiện vận tải hàng hóa và hành khách vi phạm.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường Trường Trinh thuộc tổ 4 phường Đức Xuân.
Thành phố Bắc Cạn khiến người điều khiển mô tô bị thương nặng.
Nguyên nhân là do xe mô tô đã đâm xe ô tô chở khách do anh Nguyễn Đình Trung điều khiển.
Theo các nhân chứng, người điều khiển mô tô đi rất nhanh và không đội mũ bảo hiểm.
Khi gặp xe ô tô khách rẽ vào đường nhánh đã không làm chủ tốc độ nên đã đâm vào phần sườn phía sau ô tô khách.
Sau khi nhận được thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức đón lõng một xe khách chạy né lịch trình để nhồi nhét khách.
Vào lúc 0 giờ 30 phút sáng ngày 15 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 47 đoạn qua địa phận phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Tổ tuần tra giao thông cơ động đã ra tín hiệu kiểm tra xe khách.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai bên lối đi dưới sàn xe đều chật kín người nằm ngổn ngang.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu đưa xe về bến xe phía Bắc thuộc địa phận thành phố Thanh Hóa để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Trên xe vận chuyển 59 trên 42 người.
Lái xe không xuất trình được lệnh vận chuyển của hai đầu bến, không chạy theo đúng lịch trình trên tuyến quốc lộ 1A.
Mà chui vào đường nhánh để tránh bị phát hiện.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe về hành vi vận chuyển quá số người trên xe.
Và không mang theo lệnh vận chuyển, tạm giữ giấy phép lái xe.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đây chính là cơ hội để nhiều nhà xe vi phạm các quy định của pháp luật về vận chuyển hành khách.
Đặc biệt là nạn nhồi nhét khách, vốn là nỗi lo của nhiều người dân sau dịp Tết.
Trước thực tế đó, ngay từ sáng ngày 6 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành tổng kiểm soát toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn.
Nhằm ngăn chặn xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật.
Những ngày sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhiều người dân, trong đó chủ yếu là các công nhân đi làm ăn xa.
Đã tất bật bắt xe khách để đi làm.
Mật độ xe khách tăng cao khiến tình trạng giao thông trở nên khá phức tạp.
Nỗi lo về nạn nhồi nhét hành khách lên các chuyến xe đường dài trở thành nỗi ám ảnh của không ít người dân.
Trong khoảng 30 phút đã có hàng chục phương tiện bị kiểm tra.
Có chở quá số người theo quy định và bị xử phạt hành chính tại chỗ.
Các xe chủ yếu chở quá số người từ 2 đến 10 người.
Tuy nhiên, cá biệt vẫn có một số phương tiện đã nhồi nhét một lượng lớn hành khách.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 37B.
Sau khi lực lượng phòng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình tiến hành kiểm tra.
Đã xác định chiếc xe này chở quá 23 người so với quy định.
Vì điều kiện dân bản.
Ở trên vùng quê thì số lượng xe thì nó ít mà số lượng khách thì đông.
Nói thật anh thì bà con thì cứ xin đi thì nói thật anh cũng có dư.
Dư nhưng mà thì giờ thì công an Quảng Bình lập biên bản thì cái đó thì nhà xe phải chịu trách nhiệm thôi.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp sau Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Bình là tập trung lực lượng phương tiện.
Thực hiện tổng kiểm soát đối với các loại phương tiện, đặc biệt là ô tô khách.
Tập trung xử lý nghiêm các cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Đó là chạy quá tốc độ, đi sai phần đường, tránh vượt sai quy định, chở quá số người quy định.
Đối với cái lỗi chở quá số người quy định, sau khi tiến hành xử lý lập biên bản.
Thì chúng tôi phối hợp với ban truyền tải của tỉnh và Sở Giao thông tỉnh Quảng Bình.
Là truyền tải sang khách đảm bảo đúng đúng quy định, an toàn để khai hành khách lên đường.
Việc tăng cường xử lý các xe khách vi phạm.
Trong đó đặc biệt là các xe chở quá số người quy định dịp đầu năm mới của lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình.
Đã góp phần quan trọng trong việc ngăn chặn xử lý các phương tiện cố tình vi phạm quy định của pháp luật.
Về giao thông đường bộ, đảm bảo tính mạng an toàn cho người tham gia giao thông.
Là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc kiểm tra.
Xử lý trong ngày hôm qua, ngày 15 tháng 2.